Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng.
Đối với Nguyễn Quốc Nguyên sinh năm 2004 và Nguyễn Hiếu Vũ sinh năm 2002.
ngụ ở phường 8 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại khóm 3, phường 3 trên địa bàn thành phố.
Do có mâu thuẫn trước đó nên Nguyễn Vũ cùng Bùi Đắc Tài sinh năm 2002.
Chú phường 3 thành phố Vĩnh Long xảy ra cãi cọ với nhóm của Trần Quốc Sang.
Sinh năm 2002, chú phường 5 thành phố Vĩnh Long, nên đã hẹn đánh nhau tại đường Mậu Thân.
Phường 3 thành phố Vĩnh Long. Lúc này Tài gọi thêm cho Khôi, Sang và Hà cầm theo hai cây dao tự chế.
Còn Sang đi cùng với Tâm, Khánh, Tân cũng mang theo súng, dao tự chế đến điểm hẹn.
Tại đây giữa hai nhóm xảy ra hỗn chiến, Sang đã dùng súng tự chế bắn nhiều phát chỉ thiên.
Thấy vậy nhóm của Tài đã bỏ chạy nhưng nhóm của Sang.
Rượt đuổi đến cùng gây náo loạn nhiều tuyến đường. Trước đó, công an thành phố Vĩnh Long đã khởi tố.
Và bắt tạm giam 8 đối tượng có liên quan để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.